Trương Thị Loan có hành vi chứa chấp mại dâm, Lê Thị Thủy có hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và Lê Văn Nam có hành vi trộm cắp tài sản. Hiện 6 đối tượng đã được Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Nghệ An bàn giao cho các cơ quan ra lệnh truy nã để tiếp tục xử lý.